Chiều nay, một vụ tai nạn giao thông liên hoàn đã xảy ra trên đường DT 741 đoạn qua khu phố Tân Trà.
Thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước khiến hai người bị thương và giao thông kẹt cứng hàng trăm mét.
Theo thông tin ban đầu, chiếc xe khách biển kiểm soát 48B 00474 00447 chưa rõ người điều khiển.
Lưu thông trên đường dt 741 đến đoạn đổ dốc Tà Bế thuộc khu phố Tân Trà thì bất ngờ đâm thẳng vào đuôi xe 7 chỗ.
Đang lưu thông cùng chiều phía trước, rồi lại tiếp tục lao sang làn đường bên phải và chạm với xe tải lưu thông cùng chiều.
Vụ tai nạn khiến hai người ngồi trên xe ô tô 7 chỗ bị thương và ba phương tiện hư hỏng.
vụ tai nạn cũng khiến giao thông qua khu vực đường dt bảy trăm bốn mươi một kẹt cứng kéo dài hàng trăm mét